Thưa quý vị, suốt cuộc đời hoạt động cách mạng.
Lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc Hồ Chí Minh đã rất quan tâm đến vấn đề đoàn kết.
Những lời căn dặn của người trong di chúc về đoàn kết quốc tế là định hướng quan trọng.
Cho quan hệ đối ngoại của Đảng, nhà nước ta để Việt Nam luôn đóng góp xứng đáng.
Vào nền hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực và thế giới.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng hiện nay.
Những di huấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về đoàn kết quốc tế vẫn còn nguyên tính thời sự, tính khoa học và thực tiễn. Việt Nam tôn trọng, hợp tác và đoàn kết với tất cả bạn bè quốc tế. Thông điệp này đã hơn một lần được Chủ.
tính khoa học và thực tiễn
Đã tận tình ủng hộ và giúp đỡ cuộc chống Mỹ cứu nước của nhân dân ta.
Tư tưởng đại đoàn kết là một trong những di sản quý báu của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Không chỉ đoàn kết trong toàn Đảng, toàn dân, những lời căn dặn phấn đấu cho một thế giới hợp tác.
Hòa bình đã trở thành ánh sáng dẫn đường cho cách mạng và dân tộc Việt Nam.
Và đó cũng là một trong năm lời thề thiêng liêng.
Của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta trước anh linh của người.
Cái lời thề thứ hai là suốt đời kiên định lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Để thực hiện cho được con đường cách mạng mà Bác vạch ra.
Tức là xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội trên đất nước ta.
Đồng thời góp phần xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng thế giới.
Mà cụ thể tức là làm hết sức mình để củng cố tình đoàn kết quốc tế. Trong cuộc đấu tranh giành lại độc lập và tự do, chiến thắng của nhân dân Việt Nam.
Sẵn sàng là bạn, là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.